Tối qua ngày 8 tháng 5, chuyến bay đầu tiên của Vietnam Airlines đưa hơn 343 công dân Việt Nam từ California, Mỹ về nước đã hạ cánh xuống sân bay Vân Đồn, Quảng Ninh.
Hành khách trên chuyến bay bao gồm trẻ em dưới 18 tuổi, du học sinh không có nơi lưu trú do ký túc xá đóng cửa, người cao tuổi, người có bệnh nền và các trường hợp đặc biệt khó khăn khác.
Với mục tiêu bảo đảm sức khỏe cho công dân, hãng hàng không đã thực hiện nghiêm túc các biện pháp về an ninh an toàn và vệ sinh dịch tễ trong suốt chuyến bay.
So với tổ bay của một chuyến bay chặng dài thường lệ là từ 14 đến 16 người, chuyến VN1 huy động số lượng thành viên tổ bay gần gấp đôi, lên tới gần 30 người.
Sau khi hạ cánh tại sân bay Vân Đồn, toàn bộ hành khách được đưa về các khu vực cách ly y tế tập trung để theo dõi sức khỏe trong 14 ngày.